chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng tôi nhé
chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng tôi nhé
Và cảnh giác, lãnh đạo Công an huyện Hà Trung thông tin thêm. Tìm hiểu được biết, phạm nhân Mai Văn Đệ đã trốn khỏi trại giam số 5 thuộc Bộ Công an, đóng trên địa bàn thị trấn Thống Nhất, huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa. Trước đó, phạm nhân Đệ bị phạt tù giam vì tội đánh bạc, thời gian chấp hành án 24 tháng.
Mai Văn Đệ bị bắt vào tháng 2 năm 2023, chấp hành án tại trại giam số 5 Bộ Công an tháng 6 năm 2023 và bị quản chế tại phân trại số 2.
Khoảng 16 h 30 phút ngày 2 tháng 4, khi đang trong thời gian lao động, phạm nhân Mai Văn Đệ đã trốn trại.
Đến khoảng 18 h 15 phút ngày 2 tháng 4, đối tượng đến cây xăng Hà Đông thuộc xã Hà Đông.
Huyện Hà Trung. Tại đây lợi dụng sơ hở, đối tượng Mai Văn Đệ đã cướp một xe ô tô taxi của hãng Mai Linh.
Biển kiểm soát 36A 16823 để chạy trốn. Khi đi trên đường quốc lộ 217 thuộc địa phận xã Hà Lĩnh.
Huyện Hà Trung, đối tượng bỏ lại xe ven đường rồi tẩu thoát.
Trong khi đổ xăng, thấy vị khách có biểu hiện nghi vấn, tài xế taxi cùng nhân viên cây xăng.
Tính kế kéo dài thời gian để báo công an. Tuy nhiên, khi thấy tài xế taxi và nhân viên.
Trao đổi qua lại, đối tượng Mai Văn Đệ đã cướp taxi chạy trốn.
Từ chiều hôm qua đến hôm nay, tức ngày 3 tháng 4, các đối tượng vũ trang đang ráo riết triển khai.
Nhiều hướng truy tìm phạm nhân Mai Văn Đệ trốn khỏi trại giam số 5 Bộ Công an.
đóng tại huyện Yên Định vào chiều ngày hai tháng bốn.
Theo thông tin ban đầu, trên đường trốn khỏi nơi giam giữ, đối tượng Mai Văn Đệ đã cướp taxi bỏ chạy.
Tuy nhiên, khi di chuyển đến khu vực xã Hà Lĩnh, huyện Hà Trung thì Đệ bỏ lại xe tiếp tục lẩn trốn. Anh Nguyễn Văn Mạnh, sinh năm 1900.
Trú ở xã Hà Đông, huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa, là tài xế lái xe taxi bị phạm nhân Mai Văn Đệ cướp xe kể lại.
Anh không chạy taxi nên đậu xe ở cổng nhà để đi tập thể dục.
Sau đó có một người đàn ông vào nhà hỏi xe, vợ anh gọi anh về và nói khách thuê trở đi Hà Nội.
Khi anh về nhà, đối tượng giới thiệu đang làm công nhân tại trạm trộn bê tông ở gần đó.
Do có người nhà qua đời nên phải về Xuân Mai, Hà Nội gấp.
Trên đường chở đối tượng đi, khi đến cây xăng Hà Đông.
Tôi vào đổ xăng. Trong lúc đổ xăng, tôi nhận thấy đối tượng không mang hành lý, chỉ mặc quần áo cộc.
Ngoài ra, trước lúc lên xe, con gái anh có bảo người này chân bị chảy máu, có vào nhà rửa vết thương ở chân.
Nhận thấy đối tượng có biểu hiện lạ, khi đổ xăng, anh Mạnh yêu cầu người này phải đưa tiền.
Hoặc bảo người nhà chuyển khoản để mình lấy tiền đổ xăng thì mới đi tiếp.
Trong lúc đổ xăng, nhân viên cây xăng cho biết.
Người anh Mạnh đang chở trên xe là phạm nhân bỏ trốn tại trại giam ở Yên Định.
Sau đó anh Mạnh với nhân viên cây xăng cố tình.
Kéo dài thời gian để báo công an.
Tuy nhiên, Đệ thấy anh Mạnh và nhân viên cây xăng có trao đổi qua lại thì đối tượng nghi vấn.
Vừa lúc đó hắn liền sang ngồi ghế lái lấy xe của anh Mạnh chạy mất.
Khi di chuyển đến khu vực xã Hà Lĩnh, huyện Hà Trung, thì Đệ bỏ lại xe và tiếp tục lẩn trốn.
Tài xế taxi Nguyễn Văn Mạnh cho biết, lúc Đệ cướp xe taxi của anh để chạy trốn.
Trong xe có 800.000 đồng.
Tuy nhiên, khi hắn bỏ lại xe tại xã Hà Lĩnh thì anh kiểm tra tiền không còn nữa.
Trước đó khoảng 16 h ngày 2 tháng 4, khi đang tham gia cải tạo tại phân trại số.
2, trại giam số 5 Bộ Công an. Phạm nhân Mai Văn Đệ, 33 tuổi.
Trú tại Hải Giang, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định đã trốn chạy.
Khi bỏ trốn, đối tượng mặc áo phông màu xanh, quần đùi kẻ ô vuông.
Theo thông tin từ trại giam số 5, phạm nhân Mai Văn Đệ đang chấp hành án phạt 24 tháng tù về tội đánh bạc.
Đến giữa trưa nay, các lực lượng công an, quân đội, dân quân đang tiếp tục bao vây.
Khu bảo tồn thiên nhiên rừng Xến Tam Quy, huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa.
Là nơi khả nghi đối tượng đang lẩn trốn. Thưa quý vị và các bạn,
Trước đó, vụ việc hai phạm nhân cực kỳ nguy hiểm đã trốn cũng diễn ra tại trại giam Xuân Hà tại Hà Tĩnh.
Khi đó 2.000 chiến sĩ được huy động tỏa ra mọi cung đường.
Thậm chí, cảnh sát đã dựng rạp tại bờ đê Đông Tây Xuân, xã Cẩm Hà, huyện Cẩm Xuyên để truy bắt hai tội phạm.
Trước đó khoảng 15 giờ ngày 7 tháng 12, người dân phát hiện hai đối tượng lạ.
Nghi là phạm nhân đã trốn khỏi trại giam tại khu vực rừng bần thuộc xã Cẩm Hà.
Ngay khi nhận được tin báo, hàng trăm cảnh sát đã phối hợp với chính quyền địa phương.
Tiếp cận khu vực rừng bần để truy bắt hai kẻ trốn khỏi trại giam.
Cũng trong chiều ngày 7 tháng 12, Công an Hà Tĩnh đã huy động hơn 2.000 cán bộ chiến sĩ.
Gồm các đơn vị nghiệp vụ, lực lượng cảnh sát hình sự, cảnh sát giao thông, cảnh sát điều tra.
Công an các địa phương và lực lượng công an xã triển khai các biện pháp nghiệp vụ để truy tìm.
Cụ thể sự việc diễn ra như sau.
Khoảng 15 giờ ngày 6 tháng 12, lợi dụng sơ hở, hai phạm nhân Phan Công Thành sinh năm 1987.
Ở xã Thạch Châu, Lộc Hà, Hà Tĩnh và Nguyễn Đắc Hoàng, sinh năm 1984, xã Cẩm Nhượng,
Huyện Cẩm Xuyên, Hà Tĩnh đã bỏ trốn khỏi trại giam Xuân Hà, cơ sở 2 đóng tại xã Cẩm Sơn, huyện Cẩm Xuyên.
Được biết, Phan Công Thành bị kết án 19 năm tù với tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đang chấp hành án phạt tù tại đội 28, phân trại số.
2 trại giam Xuân Hà.
Nguyễn Đăng Hoàng bị kết án 20 năm tù với tội danh mua bán trái phép chất ma túy.
Đang chấp hành phạt tù tại đội 28, phân trại số.
2 trại giam Sơn Hà.
Hiện hai tội phạm nguy hiểm trốn khỏi nơi giam giữ này đã bị Cục Cảnh sát Quản lý trại giam.
Cơ sở giáo dục bắt buộc trường giáo dưỡng Bộ Công an quyết định truy nã.
Theo một số nhân chứng, rừng bần ở xã Cẩm Hà thuộc khu vực rừng ngập mặn.
Rộng khoảng 3 hectare, tiếp giáp với xã Cẩm Lộc, Cẩm Xuyên.
Ngay khi phát hiện hai đối tượng lạ nghi là tội phạm bỏ trốn.
Người dân đã đổ ra rất đông để quan sát.
Anh Lê Ngọc Chiến, 27 tuổi, trú ở thôn Phúc Sơn, xã Cẩm Sơn cho biết.
Sau khi nghe thông tin có phạm nhân trốn trại, cả gia đình anh đã phải đóng cửa không dám ra ngoài.
Nhà chỉ cách trại giam chưa tới 1 km nên chúng tôi rất hoang mang.
Được loa xã thông báo, chúng tôi đã cất xe máy và tài sản cẩn thận.
Nếu thấy người lạ sẽ lập.
Tức báo cáo với công an.
Khi bỏ trốn, các đối tượng mặc áo màu đen và đi ủng.
Công an tỉnh Hà Tĩnh thông báo để người dân biết và cảnh giác.
Nếu phát hiện có thông tin về hai kẻ trên.
Người dân có thể báo cáo với công an nơi gần nhất hoặc trại giam Xuân Hà.
Hiện có hàng trăm cảnh sát đang phối hợp với chính quyền địa phương.
Để tiếp cận khu vực rừng mần, truy bắt hai kẻ trốn khỏi trại giam.
Trong đó Phan Công Thành có đặc điểm nhận dạng cao 1m75.
Tóc đen, khuôn mặt hình chữ nhật, sống mũi thẳng, có sẹo sau đuôi mắt trái.
Phan Công Thành bị kết án 19 năm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Còn Nguyễn Đắc Hoàng có đặc điểm nhận dạng cao 1m70.
Tóc đen, khuôn mặt dài, sống mũi thẳng, nốt ruồi dưới đuôi mắt phải.
Nguyễn Đắc Hoàng bị kết án 20 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Cả hai Phan Công Thành và Nguyễn Đắc Hoàng đều đang chấp hành án phạt tù.
Tại đội 28 phân trại số 2, trại giam Xuân Hà.
Theo thông tin từ nội dung quyết định truy nã.
Bất kỳ người nào cũng có quyền bắt và giải ngay người đang bị truy nã đến cơ quan công an.
Thưa quý vị, những thông tin trên đã khép lại chương trình của chúng tôi.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong các chương trình sau.